Đêm ngày 7 tháng 11 theo giờ Việt Nam, đồng loạt các hãng tin lớn của Mỹ đã thông báo.
Ông Joe Biden đắc cử Tổng thống Mỹ thứ 46 với tỷ lệ phiếu 284 và 214.
Chiến thắng tại bang Pennsylvania đã giúp nâng tổng số phiếu đại cử tri.
Dành cho ứng viên Joe Biden lên thành 280.
Hàng loạt các hãng truyền thông lớn của Mỹ như AP, CNN cùng đồng loạt tuyên bố.
Ông Joe Biden đắc cử Tổng thống Mỹ.
Bang Pennsylvania đã giúp ông Joe Biden vượt qua ngưỡng 270 phiếu đại cử tri.
Và bước vào Nhà Trắng.
Sau khi hàng trăm nghìn lá phiếu gửi qua bưu điện được kiểm.
Cuộc đua đã thay đổi đáng kể theo hướng có lợi cho ông Biden.
Như vậy, người dân Mỹ đã chọn ứng viên Đảng Dân Chủ Joe Biden làm tổng thống thứ 46 của mình.
Ông Joe Biden sẽ bước sang tuổi 78 vào cuối tháng này và trở thành tổng thống cao tuổi nhất.
Khi ông nhậm chức vào tháng 1.